Tiếp tục chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Hôm nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và phát biểu với cán bộ, giảng viên, sinh viên Đại học Quốc gia Lào.
Cùng dự có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Phát biểu trước gần 2.000 cán bộ, giảng viên, sinh viên Đại học Quốc gia Lào.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng những thành tựu to lớn mà Đại học Quốc gia Lào đã đạt được.
Trong đào tạo nguồn nhân lực, nghiên cứu khoa học và phát triển công nghệ.
Phục vụ đắc lực công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước Lào anh em.
Đặc biệt, khoa tiếng Việt của trường đã đào tạo hàng trăm sinh viên.
Cung cấp nguồn nhân lực giỏi tiếng Việt phục vụ cho cuộc sống và hoạt động hợp tác giao lưu giữa nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng Đại học Quốc gia Lào sẽ trở thành một trường đại học hiện đại.
Đạt tiêu chuẩn khu vực và quốc tế.
Ôn lại truyền thống quan hệ hai đảng hai nhà nước, Tổng Bí thư chỉ rõ.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập, tự do cho dân tộc đầy gian khổ.
Hy sinh trước đây cũng như trong thời kỳ đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Có nhiều khó khăn phức tạp ngày nay, hai dân tộc Việt Nam Lào luôn nhận thấy ở nhau.
Là những người đồng chí, người bạn thủy chung son sắc, đồng cam cộng khổ, chia ngọt sẻ bùi.
Nhắc lại những câu chuyện cảm động về tình hữu nghị đoàn kết gắn bó keo sơn.
Giữa hai dân tộc Lào Việt Nam.
Tổng Bí thư chỉ rõ, trước sau như một, Việt Nam và Lào quyết tâm làm hết sức mình.
Để làm cho mối quan hệ thiêng liêng này mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Phân tích bối cảnh tình hình khu vực và thế giới, Tổng Bí thư tin tưởng rằng.
Hai Đảng, hai nhà nước sẽ tiếp tục phát huy tinh thần đổi mới, sáng tạo, tự lực, tự cường.
Triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội của mỗi đảng.
Xây dựng đất nước Lào và đất nước Việt Nam ngày càng phát triển phồn vinh, thịnh vượng.
Mang lại cuộc sống ấm no hạnh phúc cho nhân dân mỗi nước.
Chia sẻ tình cảm và những suy nghĩ chân thành với thế hệ trẻ của cả hai nước Lào Việt Nam.
Tổng Bí thư mong muốn các bạn trẻ ra sức tu dưỡng, rèn luyện.
Để trở thành một lực lượng hùng hậu, một nguồn nhân lực chất lượng cao.
Góp phần thực hiện thành công sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa của mỗi nước.
Nâng cao hơn nữa sức năng động và hiệu quả quan hệ đặc biệt Việt Lào trong tình hình mới.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tặng quà cho Đại học Quốc gia Lào là 30 bộ máy vi tính.
Sáng cùng ngày tại thủ đô Viêng Chăn, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến đặt vòng hoa viếng các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm liệt sĩ.
Đến thăm bảo tàng Cây Sỏm Phôm Vi Hẳn, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng xúc động ghi lưu bút.
Chủ tịch Cay Sỏn Phôm Vi Hẳn, người con ưu tú của nhân dân các dân tộc Lào.
Nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng, Nhà nước Lào, người chiến sĩ cách mạng kiên trung.
Suốt đời phấn đấu vì lý tưởng cao đẹp để giải phóng dân tộc, xây dựng đất nước hòa bình.
Độc lập, dân chủ, thống nhất và phồn vinh theo mục tiêu xã hội chủ nghĩa.
Vì cuộc sống ấm no, tự do, hạnh phúc của nhân dân các dân tộc Lào.
Tham quan nhà lưu niệm Chủ tịch Su Phan Nu Vong, người con ưu tú của nhân dân, người con ưu tú của nhân dân các dân tộc Lào.
Nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi lưu bút.
Chủ tịch Su Phan Nụ Vông là người bạn thân thiết của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Người đã có nhiều công lao to lớn trong việc đặt nền móng xây dựng.
Gìn giữ và phát triển mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Trở thành tài sản vô giá của hai dân tộc.